Thưa quý vị, liên quan đến vụ việc trạm y tế xã Yên Sơn, huyện Quốc Oai của thành phố Hà Nội.
Tổ chức tiêm vaccine trong chương trình tiêm chủng mở rộng cho các bé từ 1 đến 6 tháng tuổi.
Tuy nhiên thì trong quá trình tiêm đã xảy ra sự cố tiêm nhầm vaccine Comirnaty ngừa COVID-19.
Của hãng Pfizer BioNTech cho 18 trẻ từ 2 đến 6 tháng tuổi.
Sau một ngày thì sự việc nghiêm trọng này mới được phát hiện.
Hiện các bệnh nhi này thì đang được chăm sóc, theo dõi tại Bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn.
Theo thông tin từ phía các gia đình bệnh nhi bị tiêm nhầm vaccine covid mười chín.
Không chỉ bây giờ mà trước đây khi đưa con đi tiêm tại trạm y tế xã.
Chưa bao giờ họ được nhân viên y tế cho xem loại vaccine con mình tiêm là gì, còn hạn sử dụng hay không.
Chỉ viết trên quyển sổ lịch tiêm chủng cho các cháu vào ngày tháng năm. Đấy là lịch tiêm chủng, họ ghi vào sổ như vậy.
Họ chỉ tiêm thôi, họ không nói.
Tiêm về thì là bà ngoại ở dưới là cho cháu ăn được một chút, xong rồi đến tối là cháu sốt và cháu khóc quấy rất là nặng.
Cả đêm hôm ấy là hai mẹ con để trông cháu, tức là thức để trông cái thằng ấy nó quấy đêm mà.
Thứ ba nó phải chống đỡ.
Thế cả sáng hôm qua.
Bà cũng phải ở nhà để trông cháu đỡ nó.
Chứ cũng không, tức là nó sốt thế mà nó cứ quấy thì một người nó không trông được.
Cho nên phải bà phải ở nhà chồng.
Theo quy định của Bộ Y tế, trong quy trình về tiêm chủng cho trẻ em.
Nhân viên y tế phải thông báo cho cha mẹ các loại vaccine trẻ được tiêm phòng, bệnh gì.
Loại vaccine nào, hạn sử dụng ra sao, giải thích những phản ứng có thể xảy ra sau tiêm.
Tuy nhiên, dù có ba con nhỏ, đã nhiều lần đưa con đi tiêm tại trạm y tế xã Yên Sơn.
Nhưng chị Vân cũng chưa từng.
Hiện Bộ Y tế đã có văn bản hỏa tốc yêu cầu Sở Y tế thành phố.
Hà Nội khẩn trương kiểm tra, xác định nguyên nhân dẫn đến sai sót tiêm nhầm vaccine.
Phòng covid mười chín tại huyện Quốc Oai, thành phố Hà Nội.
Trước đây đã từng xảy ra một số vụ việc tiêm nhầm vaccine gây hậu quả nghiêm trọng.
Tại nhiều địa phương.
Thế nhưng vì sao những vụ việc tương tự như tiêm nhầm vaccine ở trẻ em vẫn xảy ra?
Chúng tôi xin gửi câu hỏi này tới Bộ Y tế.
chúng tôi xin gửi câu hỏi này tới bộ y tế